Cũng trong ngày hôm nay, mùng 7 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Chu Ngọc Anh về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo thông báo kết quả điều tra mở rộng vụ án công ty Việt Á của Bộ Công an, xác định ông Chu Ngọc Anh trong thời gian giữ chức Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Có hành vi vi phạm quy định của pháp luật trong việc giao, quản lý, sử dụng đề tài khoa học và công nghệ cấp quốc gia.
Nghiên cứu chế tạo kit xét nghiệm COVID-19 gây thất thoát, lãng phí tài sản nhà nước.
Ông này có vai trò phê duyệt, giám sát công tác nghiên cứu kit xét nghiệm phòng chống dịch liên quan đến những sai phạm của vụ án công ty Việt Á.
Hối lộ các quan chức hàng trăm tỷ để thông đồng nâng khống giá kit xét nghiệm covid mười chín.
Chiều cùng ngày, trong cuộc họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, các đại biểu có mặt đã đi đến thống nhất bãi nhiệm đối với chức vụ Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đối với ông Chu Ngọc Anh. Và ngay trong chiều và tối nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam và tiến hành khám xét tư gia của ông này.
Tính đến nay, cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố hơn 40 người liên quan đến vụ công ty cổ phần công nghệ Việt Á nâng khống giá kit xét nghiệm COVID-19.
Trong đó có 6 quan chức của Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ và hàng chục lãnh đạo, cán bộ CDC, Sở Y tế các tỉnh, thành phố.